Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa tổ chức họp báo công bố kết quả đánh giá lại quy mô GDP.
Theo đó, quy mô GDP đánh giá lại của toàn nền kinh tế tăng bình quân 25,4% mỗi năm trong giai đoạn từ 2010 đến 2020.
Quy mô GDP đánh giá lại của toàn nền kinh tế theo giá hiện hành tăng bình quân 25,4% trên năm, tương ứng tăng 935.000 tỷ đồng một năm.
Trong các khu vực kinh tế, dịch vụ có mức tăng cao nhất, tăng thêm 316 đến 615 tỷ đồng mỗi năm.
Khu vực công nghiệp và xây dựng bình quân năm tăng 211 đến 555 tỷ đồng.
Khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng thêm 25 đến 46 tỷ đồng.
Cơ cấu GDP thay đổi đã phản ánh rõ hơn xu hướng dịch chuyển của nền kinh tế, giảm từ 17,4% GDP xuống 14.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng từ 33% lên 34,8% GDP.
Còn khu vực dịch vụ tăng từ 39,2% lên 41,2% GDP.
Theo Tổng cục Thống kê, mỗi năm tốc độ tăng trưởng GDP sau khi đánh giá lại tăng từ 0,13 đến 0,48 điểm phần trăm.
Do mức độ tăng đồng đều giữa các năm nên tốc độ tăng GDP hàng năm không có biến động lớn so với số đã công bố.